Từ ngày 4 tháng 5, xe buýt trên địa bàn thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh được phép hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, phải triển khai đồng thời các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên phương tiện theo đúng hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo quy định, các đơn vị vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn thành phố Hà Nội và Hồ Chí Minh.
Cần triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên phương tiện theo đúng hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Như thực hiện khử khuẩn bề mặt phương tiện trước khi đón khách và sau khi kết thúc chuyến đi trong ngày.
Trang bị dung dịch rửa tay, khử khuẩn, thùng rác có nắp đậy trên xe, nhân viên trên xe và hành khách phải đeo khẩu trang đúng cách.
Các phương tiện xe buýt không được vận chuyển quá 30 người tại cùng một thời điểm trên xe, kể cả lái xe và nhân viên phục vụ.
Phải bố trí hành khách ngồi giãn cách trên xe cách nhau một ghế hoặc bảo đảm khoảng cách tối thiểu 1 mét.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, 69 tuyến xe buýt có trợ giá tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoạt động trở lại.
Nhưng chỉ được hoạt động tối đa là 50% số chuyến theo biểu đồ ngày thường, bắt đầu từ ngày 4 tháng 5.
Bảy tuyến xe buýt còn lại tiếp tục tạm ngừng hoạt động.